Trước việc một số địa phương vẫn còn tình trạng yêu cầu người dân xuất trình các loại giấy tờ.
Như giấy xác nhận thông tin về cư trú, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ trưởng các bộ.
Thủ trưởng các cơ quan ngang bộ, Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo khẩn trương hoàn thiện quy trình nội bộ.
Để khai thác, sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, phục vụ giải quyết thủ tục hành chính.
Không yêu cầu người dân xuất trình hoặc nộp sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy hoàn thành trong quý 1 năm.